mặc dù chưa thể khẳng định được liệu hoạt động của binomo hay các hình thức kiếm tiền tương tự có phải là hoạt động đánh bạc cá cược hay không
song trước những rủi ro nguy cơ rõ ràng có thể xảy đến những người sử dụng internet cần hết sức tẩn trọng để tránh tiền mất tật mang

Cược hay không. Song trước những rủi ro, nguy cơ rõ ràng có thể xảy đến, những người sử dụng Internet cần hết sức cẩn trọng để tránh tiền mất tật mang. Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam.
Nhịp sống 24/7. Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội. Thưa quý vị và các bạn, sáng nay Liên hợp Hợp tác xã Thương mại Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức triển lãm tại phố đi bộ Nguyễn Huệ nhằm tái hiện lại hành trình 30 năm từ bán lẻ thô sơ trở thành mô hình kinh tế tập thể và hiện đại.
Nổi bật là khung cảnh chợ và cửa hàng từ thời kỳ năm 1989 cho đến những siêu thị mua sắm hiện đại.
Các siêu thị hiện đại được bố trí với cách mua sắm độc đáo, tiện lợi và nhanh chóng, được tích hợp các ứng dụng công nghệ trong kỷ nguyên số tương lai.
Cũng lần đầu tiên xuất hiện để người dân có thể trực tiếp trải nghiệm.
Với hệ thống gần 800 siêu thị, trung tâm thương mại lớn nhỏ trên cả nước, ước tính đón tiếp hơn 1 triệu lượt khách tham quan mua sắm mỗi ngày.
Sài Gòn Co-op đạt doanh thu gần nhất là hơn 30.000 tỷ đồng, tức doanh thu tăng hơn 30.000 lần so với năm đầu thành lập.
Gần đây nhất, đơn vị này cũng là nhà bán lẻ Việt Nam đầu tiên đàm phán thành công và tiến hành tiếp quản toàn bộ hệ thống bán lẻ và thương mại điện tử của Auchan.
Một thương hiệu bán lẻ tầm cỡ thế giới tại Việt Nam.
Thưa quý vị, sáng ngày 19 tháng 7, Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh chính thức đưa khu nhà C điều trị nội trú vào sử dụng.
Và đây là dự án nhằm giảm tải cho Bệnh viện Nhi Đồng 1 giai đoạn 2015.
Là bệnh viện chuyên khoa nhi hạng nhất ở thành phố Hồ Chí Minh, có trên 60% bệnh nhân ngoại tỉnh đến khám và điều trị.
Bệnh viện Nhi Đồng 1 thường xuyên bị quá tải, nhất là trong mùa dịch.
Trung bình mỗi ngày bệnh viện tiếp nhận từ 5.000 đến 6.000 bệnh nhi ngoại trú, hơn 1.500 bệnh nhi nội trú.
Việc triển khai sử dụng tòa nhà giúp bệnh nhân được chăm sóc y tế tốt hơn.
Dịp này, Bệnh viện Nhi đồng 1 cũng ra mắt ứng dụng đăng ký khám bệnh trên điện thoại di động.
Ứng dụng có tên Bệnh viện Nhi đồng 1 đăng ký khám bệnh online, có mặt trên hệ điều hành Android và iOS.
Ứng dụng này cho phép phụ huynh đặt hẹn khám cho con trong ngày hoặc đặt trước đến 30 ngày.
Để hạn chế tình trạng khai thác nước ngầm dẫn đến gây sụt lún ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng công ty cấp nước Sài Gòn đã bắt đầu phối hợp với các quận huyện trám lấp các giếng đang khai thác của người dân và của công ty.
Trong những ngày gần đây, nhiều người dân tại khu vực phường 11 quận Bình Thạnh cũng đã liên hệ với đội thi công.
Để thực hiện trám lấp các giếng khoan đang sử dụng, hầu hết đồng tình với chủ trương này. Như cái giếng này tôi cũng bỏ lâu rồi, xài nước máy không à, thành thử lắp nó đi cho đỡ. Có tìm hiểu thông tin đó, thành thử tôi đồng ý lắp.
Nước ngầm á, nó thiếu hụt là một, với hai hơn nữa là nó không có vệ sinh, nó bị ô nhiễm.
Khoan cái này thì tôi thấy là cái nước của mình không có được xử lý.
Mình cứ dùng trực tiếp thế thì mình cũng chỉ dùng để tưới cây hoặc là tắm rửa thôi.
Chứ còn ăn tôi phải xin nước ở bên bên bên xí nghiệp bên này này.
Nhưng mà về cái chủ trương của nhà nước như thế là của thành phố thế là tốt.
Để vô hiệu hóa các giếng khoan, nhân viên thi công sử dụng dụng cụ chuyên dụng.

Phần ống nước được luồn trong giếng.
Sau đó một lượng bê tông đặc được bơm vào trong lòng giếng để bích lại.
Cuối cùng nhân viên thi công đào một hố có diện tích 50 cm x 50 cm xung quanh giếng.
Và đổ bê tông dài khoảng 50 cm để trám lấp hoàn toàn giếng này.
Đại diện công ty cổ phần cấp nước Gia Định, đơn vị đầu tiên thực hiện trám lấp giếng cho biết.
Trong năm 2019, công ty sẽ vận động khoảng 2.000 hộ dân, năm 2020 vận động 3.000 hộ dân.
Giai đoạn năm 2021 đến năm 2025 sẽ vận động 12.000 hộ dân.
Đồng thuận chủ trương trám lấp giếng khoan chuyển qua sử dụng nước sạch.
Về kinh phí thực hiện giai đoạn đầu, công ty sẽ hỗ trợ hoàn toàn.
Khi đã thực hiện rộng rãi, kinh phí sẽ được trích từ ngân sách thành phố.
Trung bình chi phí để lắp một giếng khoan hiện nay là khoảng 1.200.000 đồng.
Các cái khó khăn trong quá trình triển khai hạn chế sử dụng nước giếng.
Các cái quy định hiện hành về quản lý tài nguyên nước.
Chỉ hạn chế sử dụng nước giếng, chưa có những cái quy định cấm.
Thứ hai nữa là những cái biện pháp chế tài đối với các tổ chức và những cái cá nhân.
Mặc dù đã có nước sạch sử dụng nhưng vẫn sử dụng nước ngầm.
Thứ ba là những cái thói quen người dân nghĩ rằng cái việc sử dụng nước giếng nó sẽ rẻ hơn sử dụng nước máy.
Mặc dù nó tiềm ẩn rất nhiều những cái bệnh tật.
Theo Tổng công ty cấp nước Sài Gòn Sawaco, lộ trình trám lấp giếng sẽ được chia thành nhiều giai đoạn nhỏ.
Sawaco đặt chỉ tiêu trong năm hai nghìn.
Mức nước ngầm khai thác còn 90 m ba, năm 2020 giảm mức khai thác xuống còn 70 m ba mỗi ngày.
Giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2023, dự kiến sản lượng nước ngầm khai thác giảm còn 49.456 m ba mỗi ngày.
Đến năm 2025, tổng công ty cam kết mức khai thác nước giếng ngầm chỉ còn khoảng 30.000 mét khối mỗi ngày.
Lượng nước này sẽ được đưa vào chế độ dự phòng nhằm đảm bảo an toàn cấp nước cho thành phố khi có sự cố về nguồn nước mặt. Kính thưa quý vị, hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, chương trình thực tế Mỹ Nhân.
cho điều trị các cái căn bệnh về máu và đặc biệt là truyền máu

thì người ta luôn cần những cái giọt máu

tại chương trình hiến máu tình nguyện hè hai nghìn mười chín
Học viện không ngừng nâng cao chất lượng đội ngũ giảng viên, các nhà khoa học, cán bộ làm công tác quản lý giáo dục, đi đôi với đầu tư xây dựng cơ sở vật chất, trang thiết bị dạy học. Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay, Học viện Cảnh sát Nhân dân phối hợp với Viện.
Huyết học Truyền máu Trung ương, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Bệnh viện Xanh Pôn, Bệnh viện 19 tháng 8 tổ chức phát động hiến máu tình nguyện năm 2019. Hoạt động này không chỉ thể hiện tinh thần thương người như thể thương thân.
với một năm trăm linh đơn vị máu thu được sẽ được chuyển đến ngân hàng máu
tại các bệnh viện một trăm chín mươi tám bệnh viện hữu nghị việt đức
bệnh viện xanh tôn viện huyết học truyền máu trung ương
Mà cái lượng máu ở các bệnh viện có sự khan hiếm nghiêm trọng, đó là những cái thời điểm vào Tết, vào hè, vào những cái ngày nghỉ dài thì cái lượng máu không đủ cung cấp cho người bệnh. Và những thời điểm đó chính là những điểm mà các cán bộ chiến sĩ trong lực lượng vũ trang, trong đó có lực lượng công an đã tham gia hiến máu. Cái lượng máu đó thực sự là rất quý giá. Mỗi năm chúng tôi triển khai 2 đến 3 lượt với đội ngũ cán bộ.
Giáo viên, học viên trẻ khỏe, lượng máu đảm bảo với tinh thần tương đối tốt.
Hàng ngàn đơn vị máu được cung cấp cho các bệnh viện.
Đặc biệt là Bệnh viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Việt Đức, Bạch Mai, Xanh Pôn, bệnh viện của ngành.
Để cung cấp cái lượng máu, góp phần chia sẻ cái gánh nặng với cộng đồng.
Cá nhân tôi cũng như cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân.
Thì luôn luôn hiểu là một cái lượng máu.
Nhỏ thôi, cung cấp đúng lúc vào thời điểm trong những cái phút giây.
Mà giữa ranh giới giữa cái sống và cái chết là nguồn sống vô cùng quý giá đối với bệnh nhân.
Với tính chất là hoạt động được tổ chức thường niên.
hoạt động hiến máu tình nguyện hè hai nghìn mười chín
Còn là dịp để cán bộ chiến sĩ thế hệ trẻ hôm nay.
Hiểu thêm ý nghĩa, tính nhân văn của việc hiến máu nhân đạo.
Một nghĩa cử cao đẹp giữa người với người.
Đây đồng thời cũng là hoạt động gắn liền với công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm, phẩm chất cách mạng.
Của người chiến sĩ công an nhân dân.
Những người luôn sẵn sàng tham gia các hoạt động nhân đạo.
Sẵn sàng vì cuộc sống bình yên của nhân dân.